Phiên chất vấn của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc sau 3 ngày làm việc với rất nhiều nội dung, nhiều lĩnh vực.
Những đổi mới trong phiên chất vấn, phần trả lời của các vị trưởng ngành cùng với sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội đã tạo nên sự thành công của phiên chất vấn lần này. Tôi đánh giá rất cao cái điều hành của cái.